Bằng tư duy và tầm nhìn chiến lược của đảng, nhà nước, cộng với sức người bền bỉ.
Đã tạo nên cho vùng đất này một sức sống mới.
Ngát xanh trù phú những giường chè.
Với những cánh đồng lúa mênh mông triệu hạt.
Những vườn hoa màu xanh mơn tươi tốt.
Và đặc biệt là một môi trường vườn tràm xanh nhiều thú chim muôn đầy sức sống.
Sơn Kiên thuộc quyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Là mảnh đất cuối nguồn của vùng tứ giác Long Xuyên.
Đến Sơn Kiên, với những gì chúng ta thấy được hôm nay.
Ít ai ngờ rằng đây từng là dùng đất chết.
Thiên nhiên khắc nghiệt đến nỗi.
Nhà nước mang đất biếu không nông dân cũng không dám nhận.
Suốt thời gian dài đất đai quang quá.
Từng là một dùng đất quang du cằn cỗi.
Mùa nắng dày đặc phèn chua.
Khi mưa, lũ tràn về cả vùng quá thành biển nước.
Nhưng nay, Sơn Kiên đã khoác lên mình chiếc áo mới màu xanh của thiên nhiên.
Căng tràn sức sống.
Đến Sơn Kiên, câu hỏi đầu tiên là tại sao nơi đây đa phần cư dân gốc Bắc?
Quá ra đây là dùng kinh tế mới.
Năm 1977, 6.000 thanh niên ở Thái Bình và Nam Định.
Được nhà nước đưa vào đây làm nghĩa vụ khai quang phục hóa.
Những lưu dân đến dùng đất mới miền Tây này.
Đã gặp không ít khó khăn, thách thức.
Và rồi làng xóm cũng được lập nên.
Nhà nước quy hoạch đất đai, thành lập nông trường Kiên Bình.
Độc canh cây lúa, sản xuất theo mô hình hợp tác xã của thời kỳ bao cấp.
Thu hoạch năng suất chẳng là bao.
Có nơi cỏ năng ăn lúa.
Đời sống cư dân muôn phần vất vả.
Địa phận của xã Sơn Kiên nằm dọc theo quốc lộ 8.
Và kênh Rạch Giá Hà Tiên.
Là lợi thế về giao thông, giao thương của địa phương này.
Sau hơn 10 năm nhân dân loay hoay, gồng mình với cây lúa.
Mà cũng không thấy được sự đổi thay.
Nên nông trường Kiên Bình giải thể.
Một số người trở về quê.
Số còn lại tiếp tục bám trụ nơi này.
Sinh cơ lập nghiệp cho đến hôm nay.
Ở Sơn Kiên xưa nay cư dân sản xuất lúa là chủ yếu.
Những năm gần đây, mảnh đất này phát triển thành một dùng nông nghiệp đa canh.
Với nhiều mô hình kinh tế hiệu quả.
Giúp nâng cao hơn nữa đời sống của cư dân.
Gia đình bà Nguyễn Thị Bình.
Là một trong số những hộ dân ở lại.
Quyết tìm phương kế sinh nhai.
Tích cực cải tạo môi trường đất.
Canh tác thích ứng với thiên nhiên.
Nơi mảnh đất của mình.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Chính phủ đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Thoát lũ ra biển Tây.
Tháo phèn ngăn mặn.
Đất đai của vùng tứ giác Long Xuyên nói chung.
Dần được cải tạo.
Cây lúa cũng sinh trưởng được ở vùng này.
Riêng gia đình bà Bình đã thành công.
Với một loại cây trồng mới.
Thì nhà nước có cấp cho cái miếng này.
Thì đưa toàn là đất phèn.
Thì cô trồng cái bạch đàn.
Nó 20 năm rồi.
Nó chỉ bằng cái cổ tay thôi.
Thì sau cô có suy nghĩ.
Rằng bây giờ đất như thế này.
Mà nếu để thì coi là không có kinh tế.
Cô mới quyết tâm đốn đi.
Và cô đào hết gốc này.
Cô xới toàn bộ cái diện tích vườn này lên.
Cô mua là 8 tấn gio trấu.
Cô trải đều trên mặt đất.
Cô lại xới xáo nó lên.
Rồi cô mới đi là tìm giống chè.
Bởi vì là nghĩ là cái cây chè tươi.
Là cái sinh hoạt thường ngày của bà con nông dân.
Thì cô mới về Bắc.
Cô mới tìm giống ở ngoài.
Cô đưa vào.
Cây chè này là.
Nó rất là chịu đựng cái đất phèn.
Nó đã thích hợp đất rồi.
Thì nó không mấy khi nó có sâu bệnh cả.
Cho nên là cô ít khi phải xịt thuốc.
Thỉnh thoảng chỉ có cái sâu đục thân vậy thôi.
Công chăm sóc thì cũng rất là nhẹ nhàng.
Cũng không vất vả.
Mà cái chi phí cũng rất là ít.
Thì nói chung là cái kinh tế.
Cái hậu quả thì nó không cao lắm.
Nhưng mà nó sống coi như quanh năm.
Thì cô cứ hái liên tục.
Chứ không có kể nữa, không kể thời gian.
Cứ ngỡ cây chè xanh chỉ thích hợp với thổ nhưỡng.
Ở vùng đồi núi Tây Nguyên và Bắc Bộ.
Nếu không đến Sơn Kiên.
Chúng tôi khó thể tin rằng.
Cây chè xanh lại sinh trưởng tốt tươi.
Trên dùng đất phèn chua thoái quá này.
Cách đây hàng chục năm về trước.
Đến nay cây chè vẫn mãi xanh tươi.
Dựa vào thiên nhiên mà phát triển.
Theo lời của bà Bình.
Thì trồng chè ít rủi ro.
Ít chi phí và đỡ nhọc công.
Lợi nhuận của công chè xanh tương đương với công ruộng.
Vậy nên những vườn chè.
Ngày càng được nhân rộng ở địa phương.
Với bà Bình.
Và nhiều cư dân của thế hệ đầu tiên.
Đến định cư nơi này.
Cây chè xanh vừa mang nguồn lợi về kinh tế.
Vừa mang hơi hớm hương vị của quê nhà.
Nơi mà họ đã một thời.
Chôn nhau cắt rốn. Sơn Kiên đã từ lâu còn là nơi ươm mầm, dung bón cho.